Thưa quý vị, nhóm nhạc nữ đình đám bậc nhất Hàn Quốc Blackpink với chuyến lưu diễn toàn cầu Born Pink.
Sẽ dừng chân tại thủ đô Hà Nội của Việt Nam vào cuối tháng 7.
Khiến cho người hâm mộ mong chờ suốt những ngày vừa qua.
Và bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Hàn Quốc Blackpink.
Sẽ chính thức được mở bán trên hệ thống Ticketbox.
Và nhiều người hâm mộ nhóm nhạc này đang tìm mọi cách để có thể sở hữu được những tấm vé.
Và ngắm nhìn thần tượng trực tiếp.
Vâng, và nắm được tâm lý này thì nhiều đối tượng đã tung ra các thủ đoạn lừa đảo.
Trục lợi từ việc mua bán vé xem buổi biểu diễn.
Và hy vọng là một số lưu ý và thông tin dưới đây sẽ giúp quý vị.
Những người hâm mộ Việt Nam dễ dàng săn vé thành công và an toàn.
Hiện tại, vé xem buổi biểu diễn của nhóm nhạc Blackpink vẫn đang là đề tài nóng.
Trong các cuộc thảo luận trên mạng xã hội.
Mặc dù chỉ còn ít giờ nữa, vé sẽ được mở bán.
Nhiều người hâm mộ nhóm nhạc này đang tìm mọi cách để sở hữu chỗ ngồi.
Trong đêm biểu diễn sắp tới.
Nắm bắt được tâm lý này, nhiều chiêu thức lừa đảo trục lợi từ việc bán vé đã được tung ra.
Chỉ cần gõ từ khóa vé con.
Search Blackpink trên các trang mạng xã hội sẽ hiện nhiều bài viết về mua bán.
Đặt cọc giữ chỗ mua vé của nhóm nhạc này.
Những tấm vé giấy như thế này vẫn đang được giao bán công khai.
Những lời mời mọc cọc vé, giao bán vé từ suất ngoại giao hoặc có người nhà trong ban tổ chức.
Không chỉ vậy, dịch vụ đặt vé hộ, thu phí từ 10 đến 20% giá trị của vé đang nở rộ.
Những concert mà mình đã từng mua vé thì mình sẽ lên trang chính thức của nhà phát hành.
Nhà bán vé đấy để mua vé trực tiếp.
Từ trang của họ. Cũng có một số dịch vụ thuê người khác đặt vé hộ.
Tuy nhiên là mình thấy không tin tưởng.
Ví dụ như là họ chỉ phát hành vé điện tử thôi nhưng mà người ta lại cho hẳn vé giấy.
Hiện tại, đơn vị phát hành vé concert Blackpink tại Việt Nam, Ticketbox.
Khẳng định sự kiện không phát hành vé mời, vé giấy và chỉ phát hành vé online trên trang web của mình.
Đơn vị này cũng cho biết không có tình trạng ban tổ chức tuồn vé để ôm vé công ty hay ôm vé gói.
Ngoài ra, người hâm mộ cần cẩn trọng và kiểm tra uy tín từ.
Các dịch vụ đặt vé hộ, tránh đặt cọc số tiền quá lớn với những tài khoản Facebook ảo.
Để không bị rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.